Bệnh nhân sốt xuất huyết ở tỉnh Đắk Lắk tăng đột biến đã khiến cho bệnh viện đa khoa tỉnh trở nên quá tải trầm trọng.
Theo thống kê của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, tính đến ngày 26 tháng 7 năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có 1.865 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 11 lần so với năm trước.
Trong đó có một trường hợp tử vong.
Và đến ngày 31 tháng 7, số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã tăng vọt lên 2.849 trường hợp.
Toàn tỉnh hiện có 145 trên 184 xã phường thị trấn thuộc 15 huyện thị xã thành phố phát hiện có người mắc sốt xuất huyết.
Tại khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk, bệnh nhân sốt xuất huyết nằm la liệt từ trong phòng bệnh đến hành lang.
Trên cầu thang, trong các phòng trước đây dùng đựng dụng cụ y tế, nhà kho nay cũng được dọn dẹp tận dụng làm phòng cho bệnh nhân nằm điều trị bệnh.
Thì chúng tôi phải giải quyết ba vấn đề. Một là vấn đề thuốc, trang thiết bị để phục vụ bệnh nhân, điều đó khoa dược đã cung cấp đầy đủ. Vấn đề thứ hai là chỗ nằm bệnh nhân. Trước sự đột ngột như thế thì bệnh nhân đã thích nghi bằng cách là họ tự túc giường xếp vào để nằm và họ sẵn sàng kê ở những nơi nào trước đây là chỗ trống, ví dụ như hành lang, ví dụ như lối đi. Do đó mà nhìn vào khoa chúng tôi thì rất là bừa bộn. Theo thống kê của khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk, trong 6 tháng đầu năm ngoái, khoa chỉ tiếp nhận và điều trị cho 225 bệnh nhân sốt xuất huyết. Thì
Trong 7 tháng đầu năm nay, khoa đã tiếp nhận và điều trị cho 1.371 bệnh nhân sốt xuất huyết. Năm nay, bệnh nhân sốt xuất huyết tăng đột biến so với nhiều năm trở lại đây, nguyên nhân chủ yếu là do thời tiết diễn biến phức tạp.
Giường là hai người, hành lang nằm rất đông. Trên giường bệnh của nhà nước xảy ra là có như hai người rồi mà còn là bệnh nhân phải mua tiền riêng để mà bỏ dưới phòng là rất nhiều giường nữa, còn hành lang là coi như nằm la liệt.
Khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk có 126 giường bệnh.
Nhưng hiện đang điều trị cho 267 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Trước tình trạng dịch sốt xuất huyết bùng phát mạnh, trong thời gian qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch sốt xuất huyết tỉnh Đắk Lắk và các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh đã tổ chức nhiều cuộc họp triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
trước tình trạng dịch sốt xuất huyết bùng phát mạnh trong thời gian qua ban chỉ đạo phòng chống dịch sốt xuất huyết tỉnh đắk lắc và các huyện thị xã thành phố trong tỉnh đã tổ chức nhiều cuộc họp triển khai các biện pháp cấp bách phòng dịch sốt xuất huyết trên địa bàn
Hóa chất, thuốc y tế, cơ sở vật chất, phục vụ khám điều trị tốt nhất cho bệnh nhân mắc sốt xuất huyết, hạn chế thấp nhất các trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.